Chiều ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, một đám cháy xuất hiện trên đỉnh núi Bài Thơ gần chân đỉnh Cột Cờ.
Ngọn lửa lan rộng ra nhiều khu vực và ở những vị trí có mặt cắt đứng, gây khó khăn cho công tác cứu hộ dập lửa.
Việc chữa cháy dựa hoàn toàn vào con người do núi cao và dốc lớn hiểm trở.
Lực lượng cứu hỏa và chính quyền thành phố Hạ Long đã tìm cách tiếp cận và khoanh vùng đám cháy, chống lan rộng.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do các nhóm khách lên núi tham quan đã vô ý tạo ra nguồn lửa gây cháy.
Núi Bài Thơ cao hơn 200 mét là địa điểm tham quan thú vị tại thành phố Hạ Long.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt thanh niên và du khách trèo lên đỉnh ngắm cảnh thành phố.
Dù cho chính quyền địa phương đã dựng biển cấm lên núi tham quan do lo ngại mất an toàn.